Ngày 17 tháng 10 tại tỉnh Thái Nguyên, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Bảo tàng Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Tổ chức trưng bày chuyên đề Mẹ con, thơ, nhạc, cuộc đời nhằm tôn vinh tấm lòng cao cả, sự hy sinh thầm lặng của người phụ nữ Việt Nam.
Đây là hoạt động thiết thực hướng tới chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam 20 tháng.
Trưng bày chuyên đề Mẹ con, thơ, nhạc cuộc đời gồm 12 tổ hợp nội dung về tình mẫu tử trong văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Với hàng nghìn tài liệu hiện vật, hàng trăm hoạt động trải nghiệm theo dòng cuộc sống và thời gian, trưng bày trải nghiệm Mẹ con, thơ nhạc cuộc đời.
Sẽ truyền tải vấn đề của xã hội truyền thống và đương đại, gửi gắm đến người xem nhiều thông điệp ý nghĩa.
Qua đó góp phần vào việc giáo dục nhân cách, văn hóa, đạo đức cho mỗi con người, bồi đắp tình cảm gia đình.
Hiểu thêm về văn hóa và tri thức.